Sáng nay, ông Nguyễn Văn Hà, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác đối với hai lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ea Neo, Ea Nam.
Do để người dân tổ chức đám cưới tập trung đông người làm lây lan dịch bệnh COVID-19.
Hai người bị tạm đình chỉ công tác gồm ông Nguyễn Văn Nhiệm, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ea Nam.
Và ông Cờ Park Y Trước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã.
Cả hai ông này bị tạm đình chỉ công tác 15 ngày để xem xét, làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu.
Trong công tác chỉ đạo phòng chống dịch covid 19 trên địa bàn.
Cụ thể, với vai trò trách nhiệm của mình, hai ông đã để người dân tổ chức đám tang tập thể.
Tập trung đông người, vi phạm chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ làm lây lan dịch bệnh COVID-19.
Trước đó thì ghi nhận một trường hợp xã Cư Né, huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk mắc COVID-19.
Cơ quan chức năng tiến hành truy vết thì phát hiện người này dự một đám tang từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 8.
Tại xã Ea Nam tiến hành xét nghiệm toàn bộ người dân liên quan đến đám tang này.
Thì đã ghi nhận có hàng chục ca mắc covid 19.